Dân trên dải đất Việt hàng trăm hàng ngàn năm trước luôn trọng sông làm thủy lộ và là nguồn sinh nhai. Tiểu mục Mỗi ngày một nghề ngày hôm nay sẽ giúp quý vị khán giả khám phá nghề lưới dập của ngư dân Bình Thuận trên con sông Cà Ti. Và phóng sự này cũng đã khép lại.

xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo

Xa bờ không thuận lợi và tàu thuyền phải neo bờ. Tuy đơn giản nhưng nghề lưỡi rợp đang góp phần giúp bà con ổn định cuộc sống hàng.